các bạn hãy đăng kí cho kênh lalaschool để không bỏ lỡ những video hấp dẫn
Xin chào quý vị đã trở lại với bản tin toàn cảnh Covid trên kênh YouTube của Báo Sức Khỏe và Đời Sống.
nơi cập nhật những thông tin về diễn biến dịch bệnh tại Việt Nam cũng như trên thế giới trong 24 giờ qua.
Thưa quý vị, những ngày gần đây, số ca mắc ghi nhận trên cả nước có dấu hiệu giảm nhanh.
Cho thấy những tín hiệu tốt về việc dịch bệnh trên cả nước bắt đầu được kiểm soát hơn.
Tuy nhiên, với những nguy cơ tiềm ẩn từ Omicron cũng như những biến chủng khác có thể xuất hiện trong tương lai.
Thứ trưởng Bộ Y tế yêu cầu cả nước tiếp tục nỗ lực hơn nữa trong công tác phòng chống dịch.
Thứ trưởng Bộ Y tế cũng cho biết, nhận định trong thời gian tới, dịch COVID-19 chưa thể kiểm soát được hoàn toàn trong năm 2021.
Có thể xuất hiện các biến chủng mới, làm cho dịch diễn biến phức tạp hơn, khó lường hơn.
Số mắc có thể tăng nhanh ngay cả khi đã tiêm vaccine nếu không tiếp tục thực hiện các biện pháp phòng chống dịch.
Với sự xâm nhập của biến chủng Omicron và có thể sẽ còn xuất hiện thêm những biến chủng mới khác.
Tiếp tục đòi hỏi những nỗ lực lớn hơn nữa trong công tác phòng chống dịch.
Ngành y tế tiếp tục là lực lượng nòng cốt.
Cùng với các lực lượng tuyến đầu khác, đã, đang và sẽ quyết tâm trong cuộc chiến chống dịch COVID-19.
Với mục tiêu trên hết, trước hết là bảo vệ sức khỏe, tính mạng của nhân dân.
Hơn bao giờ hết, ngành y tế rất mong sự chung tay của các cấp, các ngành, các cơ quan báo chí và toàn thể xã hội.
Trong cuộc chiến với đại dịch COVID-19, Thứ trưởng Bộ Y tế nói.
Từ một nước có tỷ lệ tiêm vaccine rất thấp, Việt Nam đã vượt lên là một trong những nước có tỷ lệ bao phủ vaccine phòng COVID-19 cao nhất thế giới.
Kịp thời chuyển trạng thái sang thích ứng.
An toàn, linh hoạt, kiểm soát hiệu quả dịch covid mười chín.
Cuộc sống người dân đang dần trở lại trạng thái bình thường mới.
Có thể thấy, việc số ca mắc mới giảm từng ngày là dấu hiệu đáng mừng sau làn sóng dịch bất ngờ vừa qua.
Tuy nhiên, thay vì chủ quan lơ là phòng dịch, những nỗ lực phòng chống COVID-19 trong thời điểm hiện tại.
Có thể là yếu tố quyết định tình hình dịch bệnh những tháng tiếp theo của năm 2021.
Với diễn biến COVID-19 như hiện tại, cùng với kế hoạch từng bước bình thường hóa đại dịch.
Các biện pháp phòng chống dịch bệnh từ những ngày đầu đã gây nhiều.
Khó khăn khi áp dụng thực tế.
Hiện nay, nhiều trường tại thành phố Hồ Chí Minh đã thay đổi thông điệp 5K thành 2K.
Trong công tác phòng chống dịch.
Ba k không còn phù hợp là khoảng cách, không tụ tập và khai báo y tế.
Ông Huỳnh Thanh Phú, hiệu trưởng Trung học phổ thông Nguyễn Du, quận 10 chia sẻ.
Trước tình hình dịch bệnh COVID-19 đang có xu hướng giảm mạnh.
Người mắc biến thể Omicron chỉ có những triệu chứng như bệnh cảm cúm.
Cấp độ tiêm phòng vaccine đã bao phủ toàn dân.
Vì vậy, theo tôi chúng ta phải thay đổi thông điệp 5K.
Giữ nguyên 5K ở trường học sẽ ràng buộc và gây phiền hà cho giáo viên, phụ huynh và học sinh.
Cô Nguyễn Thị Huyền Thảo, giáo viên trường Trung học phổ thông chuyên Trần Đại Nghĩa, quận 1 cho rằng.
Thông điệp 5K khó đạt được hiệu quả 100% trong bối cảnh hiện nay.
Trước kiến nghị cho f đi học, đi làm, thông điệp 5K cần thu hẹp lại thành 2K hoặc 3K.
Để phù hợp với bối cảnh mới.
Bà Hứa Thị Diễm Trâm, hiệu trưởng trường Trung học cơ sở Hà Huy Tập, quận Bình Thạnh cho biết.
Khai báo y tế là không cần thiết, không biết ai là người quản lý và đọc những tờ khai y tế của người dân.
Khi thực hiện khai báo y tế, mỗi người đều được điền sẵn đáp án không cho các câu hỏi về tình hình sức khỏe.
Vì vậy, đôi khi để tránh tốn thời gian, một số người đã điển đại, tờ khai y tế cũng khó đảm bảo tính chính xác.
Theo bà Trâm, trường học gặp nhiều khó khăn khi thực hiện ca, khoảng cách và ca không tụ tập.
Cụ thể, trong điều kiện cơ sở vật chất có giới hạn, trường khó đảm bảo khoảng cách 1 mét giữa các học sinh trong phòng học.
Nếu chia đôi lớp thì sẽ không đủ phòng và nhân lực, giáo viên cũng khó đảm bảo được hiệu quả giảng dạy.
Hiệu trưởng trung học cơ sở Hà Huy Tập chỉ có thể khuyến khích học sinh giữ khoảng cách trong giờ ăn trưa và giờ ra chơi.
Chia sẻ về vấn đề này, Phó giáo sư tiến sĩ Đỗ Văn Dũng, trưởng khoa Y tế công cộng, Đại học Y Dược Tp hcm cho biết.
Trong công tác đảm bảo an toàn phòng chống covid mười chín ở trường học, khẩu trang, khử khuẩn là các ca phải được thực hiện.
Ông Dũng nhấn mạnh, trẻ từ 2 tuổi trở lên chắc chắn phải đeo khẩu trang khi trở lại trường, trẻ cũng không cần đeo tấm chắn giọt bắn.
Đồng thời các trường phải khử khuẩn bàn ghế, các bề mặt, vệ sinh tay cho trẻ thường xuyên.
Đối với ca khoảng cách, Phó giáo sư Đỗ Văn Dũng cho rằng nếu việc giãn cách trong trường không khả thi, học sinh nên giữ khoảng cách tối đa.
Bên cạnh đó, ông Dũng cũng nhận định tụ tập là tự phát. Ở trường học, học sinh tập trung, do đó ca không tụ tập là không cần thiết.
Khi các biện pháp phòng dịch cũ đã không còn phù hợp, việc giảm bớt hay thay thế bằng những cách chống dịch mới là cần thiết.
Tuy nhiên, bình thường hóa dịch bệnh không đồng nghĩa với lơ là chủ quan với dịch bệnh, mà mỗi người nên chủ động phòng tránh để hạn chế tối đa khả năng lây nhiễm covid mười chín.
Trong bối cảnh số F0 điều trị tại nhà chiếm phần lớn trong tổng số ca mắc như hiện nay, xử lý rác thải của hộ gia đình có người mắc COVID-19 vẫn đang là một bài toán khó ở nhiều địa phương.
Việc rác thải của F được thu gom chung với rác thải thông thường khiến công nhân lo lắng nguy cơ lây nhiễm dịch bệnh.
Tất bật với việc thu gom rác thải sinh hoạt giữa trời trưa nắng bức, anh Lại Tiến Lĩnh, 36 tuổi, công nhân thu gom rác của công ty cổ phần đô thị và môi trường tỉnh Đắk Lắk.
Không khỏi lo lắng về công việc phải làm trong thời điểm dịch bệnh bùng phát với số F hàng nghìn ca mỗi ngày.
Anh Lĩnh chia sẻ, số người mắc COVID-19 đang điều trị tại nhà rất lớn, mà lượng rác thải ra đều để chung với rác thải sinh hoạt thông thường.
Công nhân không biết đâu mà lần.
Anh Lĩnh nói vội, anh em chúng tôi cũng lo lắm chứ, đi làm thế này lỡ đem bệnh về nhà thì khổ nữa.
Chỉ mong bà con có ý thức phân loại, đánh dấu rác thải F để công nhân và ngành y tế có hướng xử lý, rồi lại tiếp tục công việc.
Ông Bùi Văn Quý, Tổng giám đốc Công ty Cổ phần Đô thị và Môi trường tỉnh Đắk Lắk cho biết, đơn vị chỉ có chức năng thu gom vận chuyển rác thải sinh hoạt.
Còn rác thải y tế thì thuộc về trách nhiệm của các đơn vị khác.
Theo ông Quý, vào giai đoạn trước.
Số lượng f điều trị tại nhà ít nên lực lượng y tế khử khuẩn rác thải từ bệnh nhân trước khi mang đi xử lý.
Hiện tại, số lượng f điều trị tại nhà rất nhiều.
Người thu gom rác cũng không phân biệt được gia đình nào có rác thải từ f thải ra.
Điều này cũng tiềm ẩn nguy cơ lây nhiễm cho người lao động làm nhiệm vụ trực tiếp thu gom rác.
Theo ông Võ Minh Hùng, Giám đốc Trung tâm Y tế thành phố Buôn Ma Thuột.
Xử lý đúng quy định với rác thải của F điều trị tại nhà trên địa bàn hiện là việc rất khó khăn.
Do y tế thiếu phương tiện, nhân lực.
Và các đơn vị xử lý rác thải y tế trên địa bàn quá tải.
Được biết, Sở Y tế Đắk Lắk đang xây dựng phương án để thu gom, xử lý rác thải của F0 điều trị tại nhà.
Đảm bảo đúng quy định nhằm hạn chế nguy cơ lây lan dịch bệnh từ nguồn này ra cộng đồng.
Trước sự xâm nhập và lây lan mạnh mẽ của Omicron, số trẻ em mắc biến chủng này đang tăng cao.
Theo kết quả của một nghiên cứu mới đây đăng trên tạp chí Pediatrics.
Biến thể Omicron có thể gây viêm thanh khí phế quản cấp ở trẻ nhỏ.
Trong đó có cả trường hợp nặng phải nhập viện và cần hồi sức tích cực.
Viêm thanh khí phế quản cấp là bệnh lý đường hô hấp phổ biến ở trẻ sơ sinh và trẻ nhỏ.
Bệnh xuất hiện khi trẻ bị cảm lạnh và nhiễm các virus gây viêm và sưng nề vùng quanh thanh quản, khí quản và ống phế quản.
Bệnh được đặc trưng bởi tình trạng ho khan, ho dữ dội và đôi khi khó thở khò khè.
Ở một số trường hợp nghiêm trọng, có thể xuất hiện tình trạng co thắt đường hô hấp nguy hiểm.
Trong nghiên cứu, các nhà khoa học đã xem xét đánh giá 75 trẻ đến khám tại khoa cấp cứu của Bệnh viện Nhi Boston, Mỹ.
Vì viêm thanh khí phế quản cấp và mắc COVID-19 trong khoảng thời gian từ ngày 1 tháng 3 năm 2020 đến ngày 15 tháng 1 năm 2022.
Hầu hết trẻ trong nghiên cứu dưới 2 tuổi và 72% là trẻ trai.
Ngoài một trẻ bị nhiễm virus cúm thông thường, các trường hợp còn lại đều bị nhiễm virus sars cov hai.
Hơn 80% số trường hợp bị viêm thanh khí phế quản cấp xảy ra.
Sau khi Omicron trở thành biến thể virus chiếm ưu thế ở Mỹ.
Không trẻ nào tử vong, nhưng 9 trẻ, tức 12% đã phải nhập viện và 4 trẻ trong số đó phải hồi sức tích cực.
Thuốc steroid dexamethasone được dùng cho 97% trẻ trong nghiên cứu và 29% trẻ được điều trị tại khoa cấp cứu.
Tất cả trẻ nhập viện đều được dùng khí dung Racemic epinephrine, thuốc được sử dụng trong trường hợp.
Viêm thanh khí phế quản cấp từ trung bình đến nặng.
Tuy nhiên, những trẻ mắc COVID-19 phải sử dụng ở mức liều cao hơn.
Đồng tác giả nghiên cứu, tiến sĩ Ryan Roster, chuyên gia thuộc Bệnh viện Nhi Boston và Trung tâm Y tế Boston của Mỹ cho biết.
Tỷ lệ nhập viện khá cao và nhiều bệnh nhân bị viêm thanh khí phế quản cấp do mắc COVID-19 cho thấy.
SARS-CoV-2 có thể gây ra tình trạng viêm thanh khí phế quản cấp nặng nề hơn so với các loại virus khác.
Roster nhấn mạnh, cần nghiên cứu thêm để tìm ra biện pháp điều trị thích hợp nhất.
Đối với các trường hợp trẻ bị viêm thanh khí phế quản cấp do mắc covid mười chín.
Các chuyên gia cho rằng.
Trong khi nhiều loại virus có thể gây ra viêm thanh khí phế quản cấp.
Các bậc cha mẹ nên nghĩ tới khả năng con mình bị mắc covid mười chín.
Và sớm đưa trẻ cùng các thành viên khác trong gia đình đi xét nghiệm kiểm tra.
Thưa quý vị, số F0 tăng cao trong bối cảnh bình thường mới đang khiến mỗi nơi có mỗi kiểu thích ứng khác nhau.
Nhiều doanh nghiệp tại thành phố Hồ Chí Minh mỗi tuần vẫn bắt buộc toàn bộ người lao động phải xét nghiệm định kỳ.
Còn tại Long An và Bình Dương thì có một số doanh nghiệp đã vận hành.
Mà không cần bất cứ một sự sàng lọc thường xuyên nào với ca nghi nhiễm COVID-19.
Vậy thì có phải F được đi làm bình thường hay không?
Văn bản hướng dẫn mới nhất của Bộ Y tế cho phép F rời khỏi nơi cách ly, phạm vi hẹp.
Nghĩa là f được ra khỏi phòng cách ly với điều kiện phải đeo khẩu trang.
Và đảm bảo khoảng cách với những người sống chung.
F vẫn không được phép ra khỏi nhà.
Bộ Y tế cho rằng hiện COVID-19 vẫn là bệnh truyền nhiễm gây dịch.
Và Tổ chức Y tế Thế giới chưa công bố kết thúc thời kỳ đại dịch với căn bệnh này.
Các quy định hiện hành vì vậy vẫn yêu cầu cách ly f.
Và thực hiện các biện pháp phòng dịch cẩn thận.
Bộ Y tế vẫn chưa có chủ trương cho phép F đi lại thoải mái như người bình thường.
Thì liệu f không triệu chứng có thể đi làm hay không?
Nhiều doanh nghiệp đã mạnh dạn đề xuất cho F F1 đi làm.
Để phù hợp với thực tế và đảm bảo nhân lực sản xuất.
F1 có thể đi làm tuân thủ đeo khẩu trang và giữ khoảng cách.
Nhưng với F thì khi làm còn phải đối diện với gánh nặng tâm lý chung của đồng nghiệp.
Nếu f là nhân sự lãnh đạo.
thì phương án tối ưu là làm việc trực tuyến.
Nhưng F là một mắt xích lao động trực tiếp trong dây chuyền thì hoàn toàn không đơn giản.
Trước hết, dù không có triệu chứng tạm thời.
Thì cũng không ai đảm bảo sức khỏe f được duy trì ổn định khi vào công sở.
Khi xảy ra sự cố nào đó, thì f sẽ được hỗ trợ chăm sóc ra sao?
Mặt khác, một tập thể làm việc chung với F cũng sẽ nảy sinh những lo ngại.
Và sẽ có nhiều phản ứng tiêu cực.
Một điều đáng băn khoăn là đang có không ít F khi phát hiện dương tính.
Đã không khai báo với y tế cơ sở lẫn đơn vị công tác.
Một số doanh nghiệp không ngần ngại tiết lộ.
Có nhiều trường hợp công nhân mắc covid mười chín triệu chứng nhẹ.
hoặc không triệu chứng vẫn âm thầm đến nhà máy làm việc.
Và năng suất công việc vẫn đảm bảo.
Quá trình theo dõi f dựa chủ yếu ở sự chủ động khai báo của người lao động.
Còn hầu hết, các công ty gần như không thể kiểm soát mỗi ngày.
Khi những người ít có triệu chứng rõ ràng và F vẫn giấu kín thông tin mắc bệnh.
Vì cảm thấy bản thân vẫn có thể tham gia sản xuất.
Trong khoảng thời gian ngắn trước mắt, không ai tiên liệu được.
Số ca mắc covid mười chín sẽ tiếp tục diễn biến ra sao.
Để đạt miễn dịch cộng đồng vẫn còn nhiều cam go.
Cho nên, để thích ứng bình thường mới một cách hiệu quả.
Phải đưa ra quy định chung về việc f có thể tham gia lao động như thế nào.
Nếu Bộ Y tế chưa cho phép f ra khỏi nhà.
Mà doanh nghiệp lại cho phép F vào công xưởng.
Thì không khác gì chống đánh xuôi, kèn thổi ngược.
Sau làn sóng dịch vừa qua, có lẽ chúng ta đều không còn xa lạ.
Với bộ kit test nhanh chọc mũi.
Và kết quả của phương pháp xét nghiệm này càng được khẳng định.
Sau khi Bộ Y tế công nhận kết quả test nhanh trong việc xác định F.
Tuy nhiên, mới đây các nhà nghiên cứu đã tuyên bố kết quả của một nghiên cứu cho thấy.
Xét nghiệm gen qua nước bọt phát hiện virus SARS-CoV-2.
Nhanh hơn xét nghiệm dịch mũi họng.
Đồng tác giả nghiên cứu, giáo sư Donald K. Minton.
thuộc Viện Y tế Môi trường ứng dụng của Đại học Y tế Cộng đồng bang Maryland, Mỹ cho biết.
Kết quả nghiên cứu trên rất quan trọng.
Vì mọi người có thể lây truyền virus trước khi biết rằng mình đã bị nhiễm virus.
Phát hiện virus sớm hơn có thể giúp giảm tốc độ lây lan của dịch bệnh.
Để xác định người mắc covid mười chín từ tháng 5 năm hai nghìn hai mươi.
Nhóm nghiên cứu bắt đầu tiến hành các xét nghiệm mẫu nước bọt định kỳ hàng tuần.
Cho các tình nguyện viên khỏe mạnh và tiếp tục trong 2 năm tiếp theo.
trong số các tình nguyện viên không có triệu chứng mắc covid mười chín
Nhưng có kết quả xét nghiệm dương tính, giáo sư Minton và các cộng sự nhận thấy.
Những người này sẽ có các triệu chứng điển hình 1 hoặc 2 ngày sau đó.
Nhóm nghiên cứu đã sử dụng dữ liệu từ một nghiên cứu khác.
Về những người có tiếp xúc gần với người nhiễm.
Trong nghiên cứu, họ đã thu thập các mẫu nước bọt và dịch mũi họng.
Của người nghi nhiễm trong thời gian cách ly, tần suất từ 2 đến 3 ngày một lần.
Hầu hết các mẫu được xét nghiệm bằng phản ứng chuỗi PCR.
Để phát hiện virus và đo tài lượng virus trong mẫu.
Sau đó, nhóm nghiên cứu phân tích kết quả thay đổi thế nào trong những ngày trước.
và sau khi các triệu chứng xuất hiện.
Theo giáo sư Milton, nghiên cứu cho thấy ở giai đoạn đầu nhiễm virus.
Xét nghiệm nước bọt nhạy hơn nhiều so với dịch mũi họng, nhất là trước khi có triệu chứng.
Nhóm nghiên cứu của giáo sư Minton cũng lưu ý rằng.
Nhiều nghiên cứu trước đó đã cho thấy việc truyền virus trước khi có triệu chứng.
Đóng vai trò quan trọng hơn việc truyền virus khi đã có triệu chứng.
Phát hiện trên đã giúp tăng số người chấp nhận đi xét nghiệm, giảm chi phí.
Và tăng mức đảm bảo an toàn cho nhân viên y tế tiến hành xét nghiệm.
Vì tránh tiếp xúc gần giữa họ với bệnh nhân hơn so với xét nghiệm bằng xịt mũi họng.
Đồng thời tránh trường hợp bệnh nhân ho hoặc hắt hơi khi đang lấy mẫu xét nghiệm.
Việc vừa phát hiện sớm các ca mắc covid mười chín, vừa không gây cảm giác khó chịu.
Như test nhanh lấy dịch mũi, bộ test nhanh bằng nước bọt đang cho thấy rất nhiều ưu điểm đáng chú ý.
Tiếp tục bản tin với những tin tức mới nhất về dịch bệnh tại các điểm nóng trên thế giới.
Tiếp tục kiên trì với Zero Covid, Trung Quốc phong tỏa Thẩm Dương.
thành phố công nghiệp với 9 triệu dân ở miền Đông Bắc.
Lệnh phong tỏa Thẩm Dương, nơi đặt nhiều nhà máy sản xuất của hãng xe BMW.
Được đưa ra vào khuya 21 tháng 3, sau khi thành phố này ghi nhận 47 ca mắc mới, theo AFP.
Mọi khu dân cư tại Thẩm Dương thuộc tỉnh Liêu Ninh được đặt dưới chế độ quản lý khép kín.
Người dân không được ra ngoài khi không có kết quả xét nghiệm âm tính trong vòng 48 tiếng.
Hôm 22 tháng 3, Trung Quốc ghi nhận 4.770 ca mắc mới trên cả nước.
Phần lớn tập trung tại tỉnh Cát Lâm, giáp danh với Liêu Ninh.
Trung Quốc vẫn trung thành với chiến lược chống dịch Zero COVID-19 linh hoạt.
Trong những tuần gần đây, giới chức nước này đã nhanh chóng hành động để dập dịch với các lệnh phong tỏa.
Mang tính cục bộ, xét nghiệm diện rộng và đóng cửa ở quy mô thành phố.
Dù vậy, biến chủng dễ lây lan Omicron đã khiến chiến lược Zero COVID-19.
Gặp phải thách thức lớn nhất từ sau đợt dịch ban đầu tại Vũ Hán.
Nhà chức trách đã nới lỏng một số quy định như là cho phép người dân tự xét nghiệm tại nhà.
Và không buộc người bệnh COVID-19 có triệu chứng nhẹ phải nằm viện.
Nhà chức trách Trung Quốc từng cảnh báo về rủi ro mà lệnh phong tỏa liên tục tạo ra đối với tăng trưởng.
Trong lúc nước này tìm cách cân bằng giữa nhu cầu y tế và kinh tế.
Ngại chọc mũi mỗi lần test nhanh COVID-19, nỗi trăn trở không của riêng ai.
Để tránh tình trạng người dân ngại chọc mũi mà trốn xét nghiệm.
Bộ Y tế Israel đã bắt đầu chương trình thí điểm xét nghiệm PCR bằng mẫu nước bọt.
Thay cho mẫu phết dịch tị hầu được lấy bằng cách cho tăm bông vào mũi.
Báo Times of Israel cho biết, chương trình thí điểm mới sẽ kéo dài trong 2 tuần.
bắt đầu từ ngày 7 tháng 10 giờ địa phương.
Việc tìm ra phương pháp lấy mẫu xét nghiệm PCR ít gây khó chịu.
Được xem là một phần trong các nỗ lực sống chung an toàn về COVID-19 tại Israel.
Theo Bộ Y tế Israel, xét nghiệm PCR bằng mẫu nước bọt chỉ mất 45 phút để cho ra kết quả.
Nhanh hơn xét nghiệm mẫu phết dịch tị hầu, lấy bằng cách chọt tăm bông vào mũi.
Cách lấy mẫu mới do tiến sĩ Amos Danieli thuộc khoa kỹ thuật của Đại học Bar Island nghiên cứu.
Với sự trợ giúp từ một phòng thí nghiệm của Bộ Y tế và cơ quan nghiên cứu, phát triển của Bộ Quốc phòng Israel.
Trong 2 tuần thử nghiệm, những người tham gia sẽ được lấy mẫu xét nghiệm.
Bằng cả hai cách làm cũ và mới để so sánh.
Các tiêu chí bao gồm độ chính xác của kết quả, độ an toàn và sự thoải mái.
Dựa trên kết quả so sánh, cơ quan quản lý y tế Israel sẽ quyết định có từ bỏ cách lấy mẫu cũ.
và chuyển sang xét nghiệm PCR bằng mẫu nước bọt hay không.
Hiện vẫn chưa rõ cách lấy mẫu nước bọt đúng chuẩn cho xét nghiệm PCR.
Hy vọng thử nghiệm này sẽ đem lại kết quả tích cực và việc xét nghiệm PCR bằng nước bọt.
Sẽ sớm trở nên phổ biến trong thời gian tới. Thưa quý vị.
Số ca mắc liên tục giảm cho thấy dịch bệnh tại Việt Nam đang dần hạ nhiệt.
Sau làn sóng dịch bất ngờ bùng phát chóng mặt.
Việc duy trì xu hướng giảm của số ca ghi nhận mỗi ngày phụ thuộc phần lớn vào sự tự giác.
và nghiêm túc phòng dịch, không chủ quan lơ là của người dân.
Những thông tin vừa rồi đã kết thúc bản tin của chúng tôi ngày hôm nay.
Cảm ơn quý vị đã quan tâm theo dõi. Kính chào tạm biệt và hẹn gặp lại.